Indonesia là một trong những quốc gia có số lao động làm việc ở nước ngoài lớn nhất thế giới.
Với khoảng 9 triệu người, nhưng chỉ một nửa trong số này được đăng ký chính thức.
Bởi cơ quan bảo hộ lao động.
Số còn lại đi theo các con đường không chính thức gây ra vấn nạn buôn người vô cùng nhức nhối.
Cảnh sát Indonesia cũng vừa xác nhận đã bắt giữ 640 nghi phạm bị buộc tội buôn người.
Trong chiến dịch truy quét gần đây.
Lực lượng đặc nhiệm phòng chống tội phạm buôn người thuộc cơ quan cảnh sát quốc gia Indonesia cho biết.
Tính đến ngày 28 tháng 6, lực lượng này đã xử lý 553 vụ buôn người liên quan đến các nghi phạm trên.
Cảnh sát Indonesia cũng đã giải cứu thành công hơn 1.800 nạn nhân trong chiến dịch truy quét các nhóm buôn người.
Diễn ra từ ngày 5 đến ngày 27 tháng 6.
Lực lượng đặc nhiệm phòng chống tội phạm buôn người của Indonesia được thành lập theo chỉ thị.
Của Tổng thống Joko Widodo nhằm đối phó với vấn nạn này ở khu vực Đông Nam Á.
Ông cũng là người đã khởi xướng sáng kiến hợp tác phòng chống nạn buôn người ở khu vực Đông Nam Á.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch luân phiên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN của Indonesia.
Thổ Nhĩ Kỳ đã lên án hành động đốt kinh Koran của người Hồi giáo ở Thụy Điển.
Và ngày đầu tiên của lễ Eid al-Adha, một lễ hội tôn giáo lớn của người Hồi giáo.
Trong một phát biểu đăng tải trên trang Twitter cá nhân, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan nêu rõ.
Thổ Nhĩ Kỳ lên án các hành động ở Thụy Điển.
Nhằm chống lại cuốn sách thánh Kinh Koran vào ngày đầu tiên của lễ Eid al-Adha.
Theo ông, việc cho phép những hành động chống Hồi giáo này dưới cái cớ tự do ngôn luận là điều không thể chấp nhận được.
Ông cũng cho rằng thái độ làm ngơ trước những hành động tàn bạo như vậy là đồng lõa với tội ác.
Báo chí Thổ Nhĩ Kỳ và khu vực đưa tin, ngày 28 tháng 6, một người được xác định là Salwan Momika, gốc Iraq.
Đã đốt cuốn kinh Koran ở bên ngoài một nhà thờ Hồi giáo tại thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Hiện nhà chức trách Thụy Điển chưa đưa ra bình luận gì.
Về thông tin liên quan đến vụ việc này. Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan vừa có cuộc điện đàm hiếm hoi với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi lời chúc mừng nhân các ngày lễ của người Hồi giáo và Cơ đốc giáo.
đồng thời thảo luận về tiến trình bình thường hóa quan hệ song phương.
Armenia và Thổ Nhĩ Kỳ chưa từng thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức và biên giới chung giữa hai nước.
Đã bị đóng cửa từ những năm 90 của thế kỷ trước.
Mối quan hệ giữa hai nước trở nên căng thẳng.
Do vụ thảm sát người Armenia dưới đế chế Ottoman trong chiến tranh thế giới thứ nhất.
Đầu tháng 6, Thủ tướng Armenia đã tới Ankara để dự lễ nhậm chức của Tổng thống Erdogan.
Vào tháng 12 năm 2021, hai nước đã bổ nhiệm các đặc phái viên để giúp bình thường hóa quan hệ.
Năm ngoái, Thổ Nhĩ Kỳ và Armenia đã nối lại các chuyến bay thương mại đầu tiên sau 2 năm.
Năm 2009, Ankara và Yerevan đã ký một thỏa thuận bình thường hóa quan hệ.
Điều này sẽ dẫn đến việc mở cửa biên giới chung giữa hai nước.
Tuy nhiên, Armenia chưa phê chuẩn.
Thỏa thuận và đến năm 2018 đã hủy bỏ tiến trình này.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu EU sẽ họp hội nghị thượng đỉnh.
Thường kỳ tại Bruxelles của Bỉ.
Tại hội nghị năm nay thì dự kiến các nhà lãnh đạo của EU sẽ thảo luận về những vấn đề nóng của khối.
Trong đó phải kể đến cuộc xung đột đang diễn ra giữa Nga và Ukraine, nỗ lực hỗ trợ cho Kiev.
Cũng như các vấn đề về kinh tế, an ninh quốc phòng của EU.
Kể từ khi bắt đầu xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine.
EU đã cung cấp cho Ukraine khoảng 72 tỷ euro, đồng thời áp dụng một loạt biện pháp hạn chế chưa từng có đối với Nga.
Trong thư mời lãnh đạo các quốc gia thành viên tham dự hội nghị.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh EU sát cánh cùng Ukraine và người dân nước này.
Đồng thời sẽ tiếp tục hỗ trợ mạnh mẽ nền kinh tế, xã hội và lực lượng vũ trang của Ukraine.
Cũng như quá trình tái thiết trong tương lai.
Về vấn đề kinh tế, các nhà lãnh đạo EU sẽ đánh giá quá trình thực hiện các kết luận trước đó.
Về chính sách công nghiệp của khối, năng lực cạnh tranh và sản xuất dài hạn của châu Âu.
Tại hội nghị hồi tháng 3 năm 2023, các nhà lãnh đạo EU đã thảo luận về cách thức xây dựng.
Một nền kinh tế vững mạnh, sẵn sàng cho tương lai, đảm bảo thịnh vượng lâu dài.
Trong bối cảnh đó, họ kêu gọi thực hiện các biện pháp đầy tham vọng để hoàn thiện thị trường chung.
Đặc biệt là về kỹ thuật số, dịch vụ và tháo gỡ những vướng mắc trong các cuộc khủng hoảng gần đây.
Lầu Năm Góc xác nhận Bộ Ngoại giao Mỹ đã thông qua thương vụ tiềm năng trị giá 15 tỷ đô la Mỹ.
Cung cấp hệ thống chỉ huy chiến đấu phòng không và tên lửa tích hợp IBCS.
Cùng với các thiết bị có liên quan cho Ba Lan.
Theo Lầu Năm Góc, gói cung cấp vũ khí cho Ba Lan bao gồm 48 bệ phóng tên lửa Patriot.
Cùng 644 tên lửa đánh chặn Patriot PAC 3 MSE, các thiết bị kết nối mạng lưới, cảm biến.
Thiết bị hỗ trợ phụ tùng và hỗ trợ kỹ thuật. Hai nhà.
Thầu chính trong thương vụ tiềm năng này bao gồm Raytheon Corp và Lockheed Martin.
Ba Lan, quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Liên minh châu Âu EU.
Có kế hoạch chi 4% tổng sản phẩm quốc nội GDP cho lĩnh vực quốc phòng trong năm 2023.
Ba Lan đã ký nhiều thỏa thuận mua thiết bị quân sự, bao gồm các hợp đồng mua xe tăng K2 Black Panther.
Và pháo tự hành K9 của Hàn Quốc.
Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đã thông qua thương vụ tiềm năng trị giá khoảng 239 triệu đô la Mỹ.
Cung cấp bom thông minh Stormbreaker, trước đây gọi là bom đường kính nhỏ 2, SDB-2.
Và các thiết bị liên quan cho Na Uy.
Nhà thầu chính trong hợp đồng này là Raytheon Missile Systems. Lầu Năm Góc cùng ngày.
Đã thông báo cho Quốc hội Mỹ về hai thương vụ tiềm năng nêu trên.
Bang Texas của Mỹ đang phải hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt đến từ hiện tượng vòng nhiệt.
Hiện tượng không khí nóng không thể thoát ra ngoài do áp suất cao.
Cơ quan Dịch vụ Thời tiết Mỹ cảnh báo là nắng nóng cực đoan kết hợp cùng với độ ẩm cao.
Làm gia tăng đáng kể nguy cơ.
Mắc các bệnh do nắng nóng.
Đợt nắng nóng kéo dài hiện nay đang khiến toàn bộ bang Texas giống như một lò nướng khổng lồ.
Nguyên nhân là do một dải áp suất cao hội tụ ngay trên vùng trời Texas và không di chuyển đi nơi khác.
Tạo nên hiệu ứng vòm nhiệt.
Người dân đã phải dùng đến nhiều biện pháp giải nhiệt khác nhau như tắm ở các đài phun nước.
Các cửa hàng kem cũng tấp nập khách hàng.
Thời tiết luôn nóng vào tháng 6, tháng 7 và mùa hè, nhưng năm nay thì quá mức kinh khủng.
Sự nóng lên toàn cầu, đây chính là nguyên nhân.
Mọi thứ đang xảy ra trước mắt và ai cũng ý thức được điều đó.
Thời tiết khắc nghiệt hơn, toàn thế giới đang thay đổi.
Đáng lưu ý, nhiệt độ thấp nhất về đêm cũng cao bất thường.
Ở mức trên 26 độ C kể từ ngày 15 tháng 6 với độ ẩm không khí cao.
Sở Y tế bang Texas đã cảnh báo người dân bảo vệ bản thân khỏi kiệt sức vì nắng nóng và say nắng.
Cụ thể là uống nhiều nước.
Mặc quần áo.
Thoáng mát và hạn chế các hoạt động nặng ngoài trời.
Thời tiết thực sự quá nóng.
Ngày mai chúng tôi sẽ rời Texas để đi Canada.
Một kỳ nghỉ là rất cần thiết vào lúc này.
Thời tiết khắc nghiệt được dự báo sẽ kéo dài đến cuối tuần.
Không chỉ ở Texas mà trải dài từ phía Bắc đến vùng phía Nam Deep South.
Một ủy ban trong Nghị viện châu Âu EP đã ủng hộ các mục tiêu năng lượng tái tạo mới của Liên minh châu.

Phản đối sự thay đổi vào phút cuối cho phép các nhà máy ammoniac của Pháp và các nước khác có thể được miễn trừ và tăng cường năng lượng hạt nhân.
EU đã tăng đáng kể các mục tiêu năng lượng tái tạo.
Theo đó đặt mục tiêu đến năm 2030, 42,5% năng lượng đến các nguồn tái tạo thay vì ở mức là 32% như hiện nay.
Hồi tháng 3 năm nay, các nước EU và EP đã đạt được thỏa thuận về dự luật năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, thỏa thuận này đã bị Pháp và một số quốc gia khác trì hoãn trong nhiều tuần.
Nhằm tìm kiếm sự công nhận lớn hơn đối với năng lượng hạt nhân.
Loại năng lượng phát thải carbon thấp nhưng không thể tái tạo.
Ủy ban châu Âu EC đưa ra cam kết bằng văn bản với Pháp rằng sẽ xem xét cho phép một số nhà máy chạy bằng nhiên liệu hạt nhân.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng điều này không nên tạo tiền lệ, nếu không toàn bộ quy trình lập pháp thông thường sẽ bị mất ý nghĩa.
Theo kế hoạch thì dự luật trên vẫn cần được toàn thể EP và các nước EU chính thức thông qua để có hiệu lực.
Gần 2,5 triệu hộ gia đình ở Anh đang đứng trước nguy cơ.
Cao gặp vấn đề về tài chính và có thể cần hỗ trợ thanh toán các hóa đơn chi phí sinh hoạt.
Đây là kết quả nghiên cứu mới đánh giá về tác động của cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt tại nước Anh.
Kết quả phân tích dựa trên số lượng các hộ gia đình đã ghi tên trên hệ thống dịch vụ đăng ký các hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài gần 2,5 triệu hộ gia đình Anh đang đứng trước nguy cơ cao, còn có 6,3 triệu hộ gia đình đang ở mức nguy cơ gia tăng.
Phải đối mặt với khó khăn tài chính, đồng nghĩa rằng họ có thể cần trợ giúp khi thanh toán các hóa đơn sinh hoạt phí.
Anh đang trong giai đoạn chứng kiến các tiêu chuẩn sống bị suy giảm nhiều nhất.
Trong khi mức lương lao động lại không theo kịp với đà tăng của lạm phát.
Và tình trạng này có thể nghiêm trọng hơn khi giá nhà ở và nhà cho thuê tăng do lãi suất tăng.